Chiều ngày 2 tháng 7, Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân đã ra công văn thu hồi báo cáo số 400.
Về tình hình dịch Covid 19 trên địa bàn của quận được ban hành vào ngày 30 tháng 6.
Trong văn bản của Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân nêu rõ, do sơ suất trong khâu phát hành văn bản.
Ubnd quận xin thu hồi báo cáo số 454 ngày 30 tháng 6.
Có nội dung kiến nghị phong tỏa khu phố 2, khu phố 3 và khu phố 4 phường An Lạc thêm 14 ngày.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Bình Tân có báo cáo số 454 về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn.
Trong báo cáo này, quận Bình Tân kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Xem xét và chấp thuận cho phép tiếp tục áp dụng các biện pháp phong tỏa tại ba khu phố 2, 3 và 4.
Ở phường An Lạc thêm mười bốn ngày kể từ ngày 4 tháng 7.
Lý do là từ khi áp dụng thiết lập và phong tỏa tại ba khu phố nói trên, số ca mắc Covid-19 vẫn tăng cao.
Việc phong tỏa thêm 14 ngày nhằm giúp phát hiện thêm những ca bệnh Covid-19 nhằm khống chế tránh lây lan.
Ubnd quận Bình Tân cũng kiến nghị đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa Covid mười chín.
Cho công nhân trên địa bàn quận để duy trì sản xuất kinh doanh.
Hiện tại mới có hơn 49 công nhân được tiêm vaccine, còn khoảng 300 công.